Chào và mời quý vị và các bạn theo dõi bản tin nhật ký an ninh của truyền hình Công an Nhân dân.
Trong bản tin thời sự cuối ngày, chúng tôi sẽ chuyển tới quý vị và các bạn các nội dung đáng chú ý.
Vào chiều ngày hôm nay tại Hà Nội, Đảng ủy Công an Trung ương Bộ Công an đã tổ chức lễ công bố và trao quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với hai đồng chí là Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế, buôn lậu.
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Dự buổi lễ có các đồng chí lãnh đạo các ban bộ ngành trung ương, các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, lãnh đạo công an các đơn vị địa phương.
Tại buổi lễ, thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, đồng chí Trương Hải Long, Thứ trưởng Bộ Nội vụ đã công bố các quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Về việc bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến, Phó Chủ nhiệm Thường trực Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long, Cục trưởng Cục Cảnh sát điều tra tội phạm về tham nhũng kinh tế buôn lậu.
Thừa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Bộ trưởng Tô Lâm đã trao quyết định bổ nhiệm chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an đối với đồng chí Thiếu tướng Lê Văn Tuyến và Thiếu tướng Nguyễn Văn Long.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm chúc mừng hai đồng chí Nguyễn Văn Long và Lê Văn Tuyến.
Vinh dự được Thủ tướng Chính phủ bổ nhiệm giữ chức vụ Thứ trưởng Bộ Công an.
Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị trên cương vị mới, hai đồng chí tân thứ trưởng tiếp tục nêu cao tinh thần trách nhiệm, phát huy truyền thống vẻ vang của Công an Nhân dân Việt Nam anh hùng.
Giữ vững phẩm chất cách mạng, không ngừng rèn luyện bản lĩnh chính trị, tư tưởng vững vàng, tuyệt đối trung thành với Đảng, Nhà nước và nhân dân.
Tiếp tục học tập, nghiên cứu, nâng cao năng lực trình độ về mọi mặt, hoàn thành xuất sắc trọng trách quan trọng mà Đảng, Nhà nước, ngành công an và nhân dân giao phó.
Cùng tập thể Đảng ủy Công an Trung ương và lãnh đạo Bộ Công an nghiên cứu, chủ động tham mưu với Trung ương Đảng, Nhà nước và Chính phủ.
Lãnh đạo chỉ đạo thực hiện tốt nhiệm vụ bảo vệ an ninh trật tự, giữ vững ổn định chính trị xã hội, bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền, thống nhất và toàn vẹn lãnh thổ của Tổ quốc.
Bảo vệ Đảng, nhà nước, chế độ xã hội chủ nghĩa và bình yên hạnh phúc của nhân dân.
Phát biểu tại buổi lễ, Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long gửi lời cảm ơn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, Chính phủ.
Các đồng chí trong Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an đã luôn quan tâm lãnh đạo, chỉ đạo, rèn luyện, giúp đỡ, tạo điều kiện để hai đồng chí phấn đấu trưởng thành, trở thành người cán bộ lãnh đạo chỉ huy của lực lượng công an nhân dân.
Thứ trưởng Lê Văn Tuyến và Thứ trưởng Nguyễn Văn Long cho biết sẽ tiếp thu nghiêm túc đầy đủ các ý kiến chỉ đạo của đồng chí Bộ trưởng Tô Lâm tại buổi lễ.
Nguyện sẽ tiếp bước truyền thống anh hùng của lực lượng công an nhân dân, góp phần xây dựng lực lượng công an nhân dân ngày càng lớn mạnh, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, đảm bảo trật tự an toàn xã hội trong tình hình mới.
Cũng trong chiều nay tại Hà Nội, Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi làm việc trực tuyến với Cục Y tế và các bệnh viện.
Bệnh viện 19 tháng 8, Bệnh viện 30 tháng 4, Bệnh viện Y học cổ truyền Bộ Công an, Bệnh viện 199.
Về công tác y tế, công tác phòng chống dịch COVID-19 trong công an nhân dân.
Cùng dự có Thượng tướng Nguyễn Văn Sơn, Thứ trưởng Bộ Công an, trưởng Ban chỉ đạo phòng chống dịch bệnh Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn khẳng định, được sự quan tâm đặc biệt của đồng chí Bộ trưởng, hệ thống y tế Công an Nhân dân đã đạt được những kết quả đáng khích lệ.
Công tác phòng chống dịch COVID-19 năm 2022 và trước mắt là trong dịp trước, trong và sau Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Cục Y tế và các đơn vị chức năng đã chủ động cụ thể hóa bằng chương trình, kế hoạch gắn với trách nhiệm của cấp ủy lãnh đạo đơn vị trong thực hiện nhiệm vụ.
Chỉ đạo nhiệm vụ trong thời gian tới, Bộ trưởng Tô Lâm yêu cầu Cục Y tế và các bệnh viện tiếp tục có những đánh giá cụ thể, chính xác về tác động của dịch bệnh COVID-19 đến lực lượng công an nhân dân.
Qua đó tổng kết, rút kinh nghiệm và đề ra phương hướng, kế hoạch cụ thể nhằm phát huy những kết quả đã đạt được, ứng phó với những diễn biến mới.
Chủ động các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tính chất, nhiệm vụ của lực lượng công an nhân dân.
Nâng cao chất lượng nguồn nhân lực, phối hợp với các cơ sở đào tạo y tế, bệnh viện ngoài ngành trong việc đào tạo, bồi dưỡng chuyên môn cho cán bộ y tế công an.
Tổ chức tốt việc tự đào tạo nhằm nâng cao trình độ, tay nghề cho cán bộ y tế.
Lực lượng y tế Công an Nhân dân phải tham gia vào mạng lưới y tế quốc gia, tham gia hiệu quả vào các cao điểm của ngành.
Cùng các lực lượng khác đảm bảo an ninh trật tự, chăm lo sức khỏe cho cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Đặc biệt trong dịp Tết Nguyên đán sắp tới, các đơn vị phải vừa đảm bảo được chế độ chính sách cho cán bộ chiến sĩ, vừa chấp hành và hoàn thành tốt các nhiệm vụ được giao, an toàn trong phòng chống dịch, vì một cái Tết bình yên, an vui cho người dân.
Vào sáng ngày hôm nay, đoàn công tác của Bộ Công an do Thượng tướng Trần Quốc Tỏ, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Thứ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn đã có buổi làm việc với trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Tại đây, đoàn công tác đã dự lễ công bố quyết định thành lập và ra quân huấn luyện Trung đoàn dự bị chiến đấu trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1.
Theo đó, Trung đoàn Dự bị chiến đấu Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 có hơn 600 cán bộ chiến sĩ được chia thành hai tiểu đoàn.
Là lực lượng dự bị nhằm tham gia hỗ trợ công tác chiến đấu, sẵn sàng cho việc huy động và sử dụng vào bảo đảm an ninh trật tự theo quyết định của Bộ Công an.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ ghi nhận và nhiệt liệt biểu dương sự chủ động, gương mẫu, tinh thần trách nhiệm của Đảng ủy, Ban giám hiệu, cán bộ, giảng viên, học viên trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 trong việc tổ chức, thành lập và huấn luyện Trung đoàn Dự bị chiến đấu.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ cũng khẳng định, việc thành lập Trung đoàn dự bị chiến đấu là nhằm cụ thể hóa chủ trương, nghị quyết Đại hội 13 của Đảng về xây dựng lực lượng công an nhân dân đến năm 2030 thực sự trong sạch, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, xây dựng cả lực lượng trực tiếp chiến đấu và lực lượng dự bị chiến đấu, nhất là lực lượng dự bị chiến đấu đông đảo trong các học viện, trường công an nhân dân, tinh nhuệ, sẵn sàng tham gia bảo đảm an ninh trật tự.
Thứ trưởng Trần Quốc Tỏ đề nghị Đảng ủy, Ban giám hiệu, Ban chỉ đạo Trung đoàn dự bị chiến đấu cần quan tâm chỉ đạo sát sao toàn bộ các mặt hoạt động của đơn vị.
Trong công tác phòng chống dịch COVID-19, Thứ trưởng Nguyễn Văn Sơn yêu cầu lực lượng y tế Công an Nhân dân phải theo dõi sát diễn biến, dự báo tình hình dịch bệnh để chủ động các biện pháp phòng chống dịch phù hợp với tính chất, nhiệm vụ của lực lượng Công an Nhân dân.
Cần tính toán, chọn cụ thể các vấn đề, các hướng công tác bảo vệ an ninh kinh tế để tập trung thực hiện, trước hết là những vấn đề trọng tâm trọng điểm, vấn đề cốt lõi có ý nghĩa chi phối quyết định các vấn đề khác.
Đây là một trong những yêu cầu được đồng chí Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an nhấn mạnh tại hội nghị triển khai công tác năm 2022 của Cục An ninh Kinh tế Bộ Công an vừa được tổ chức vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.

Các cơ quan hữu quan tiếp tục phối hợp xây dựng các dự án luật này đạt chất lượng tốt nhất, trình Quốc hội xem xét thông qua, góp phần nâng cao hiệu quả công tác bảo đảm an ninh trật tự trong tình hình mới.
Chiều nay tại Hà Nội, Tổng thư ký Quốc hội Bùi Văn Cường đã chủ trì họp báo công bố các nghị quyết được Quốc hội thông qua tại kỳ họp bất thường lần thứ nhất Quốc hội khóa 15.
Cụ thể, Quốc hội đã thông qua các nghị quyết về chính sách tài khóa tiền tệ hỗ trợ chương trình phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Chủ trương đầu tư dự án xây dựng công trình đường bộ cao tốc trên tuyến Bắc Nam phía Đông giai đoạn 2021-2025, luật sửa đổi bổ sung một số điều của 9 luật.
Thí điểm một số cơ chế chính sách đặc thù phát triển thành phố Cần Thơ và nghị quyết chung của kỳ họp.
Các nghị quyết được Quốc hội xem xét thông qua đã khẳng định các kết quả quan trọng của kỳ họp bất thường lần thứ nhất.
Thời gian tới, Quốc hội yêu cầu chính phủ, các cấp, các ngành, các địa phương tiếp tục cụ thể hóa và thực hiện tốt, hiệu quả các chính sách, nhiệm vụ, giải pháp để kịp thời đáp ứng yêu cầu phòng chống dịch COVID-19 và phục hồi phát triển kinh tế.
Khẩn trương ban hành, chủ động quyết liệt chỉ đạo tổ chức thực hiện có hiệu quả chương trình phòng chống dịch COVID-19 giai đoạn 2022-2023, chủ động phát hiện sớm các vi phạm, hành vi lợi dụng dịch bệnh để trục lợi, xử lý nghiêm các tổ chức cá nhân vi phạm.

khẩn trương ban hành chủ động quyết liệt chỉ đạo tổ chức thực hiện có hiệu quả của đoàn thanh niên